Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Chiều nay, lãnh đạo Chi cục Chăn nuôi thú y địa phương này xác nhận trên địa bàn.
Vừa xuất hiện một hộ chăn nuôi có lợn nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ngày 27 tháng 11, nhiều con lợn đang nuôi trong chuồng của một gia đình.
Ở ấp 10 xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ có biểu hiện sốt, da xuất huyết, đi lại khó khăn, bỏ ăn.
Sau khi nhận thông tin trên, các ngành chức năng tiến hành kiểm tra mổ khám.
Và lấy mẫu gửi về Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đồng Nai xét nghiệm.
Kết quả phát hiện virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi trên hai mẫu bệnh phẩm.
Ngay sau đó, chính quyền địa phương đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Và ngăn chặn dịch lây lan ra các hộ dân xung quanh.
Năm 2019, dịch tả lợn châu Phi đã gây thiệt hại nặng nề.
Khiến đàn lợn của Đồng Nai giảm xuống còn khoảng 1,5 triệu con.
Với nỗ lực tái đàn của người chăn nuôi và sự hỗ trợ của các cơ quan chức năng.
Đến thời điểm này, tổng đàn lợn của Đồng Nai đạt gần 2,2 triệu con.
Gần bằng thời điểm trước khi xảy ra dịch.